Hà Nội sẽ dồn lực để xét nghiệm bằng kỹ thuật PCR cho những người trở về từ Đà Nẵng để nhanh chóng khoanh vùng dập dịch.
Đây là chỉ đạo của đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Tại cuộc họp chiều nay mùng 6 tháng 8 của Thường trực Thành ủy Hà Nội với Ban chỉ đạo công tác phòng chống dịch COVID-19 thành phố.
Và lãnh đạo các quận, huyện, thị xã bằng hình thức trực tuyến.
Qua rà soát thống kê, đến 14 giờ ngày 6 tháng 8, toàn thành phố có hơn 96.000 người về từ Đà Nẵng.
Đã thực hiện xét nghiệm sàng lọc test nhanh cho hơn 70.000 người.
Đến nay, thành phố ghi nhận 3 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 đều đi về từ Đà Nẵng.
Phát biểu tại cuộc họp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung cho biết, qua trường hợp bệnh nhân số 700.
Thành phố sẽ cho xét nghiệm PCR đối với những người về từ Đà Nẵng và những trường hợp F1, F2.
Trước mắt từ ngày mai, ngày 7 tháng 8, sẽ ưu tiên xét nghiệm cho những người về từ ngày 15 tháng 7 đến ngày 29 tháng 7.
Sống tại các quận trung tâm, quận Bắc Từ Liêm, Nam Từ Liêm, Cầu Giấy, Thanh Xuân và Tây Hồ.
Hiện CDC Hà Nội và các bệnh viện có năng lực xét nghiệm khoảng 9.000 đến 10.000 mẫu một ngày.
Cơ bản đồng tình với các giải pháp của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, Bí thư Thành ủy Hà Nội Vương Đình Huệ cho biết.
Trong giai đoạn này, thành phố sẽ ưu tiên cho các xét nghiệm PCR để khoanh vùng dập dịch.
Đồng chí Vương Đình Huệ cũng đưa ra 8 giải pháp và 5 nhiệm vụ cấp bách trong thời gian tới.
Trong đó yêu cầu Hà Nội kích hoạt lại hệ thống phòng dịch trên toàn thành phố.
Đặc biệt có nơi sẽ thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16 của chính phủ. Thành ủy cũng giao cho Ban Cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân thành phố và ban chỉ đạo của thành phố nghiên cứu.
Để có thể nâng cái mức cao hơn nữa cho một số các khu vực, ví dụ như là thôn hay là những cái đường phố hoặc là những cái khu vực mà nó có cái ổ dịch. Ví dụ như có những cái chỗ nó bắt buộc nữa là phải thực hiện như là chỉ thị 16. Đối với kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông, đồng chí Vương Đình Huệ yêu cầu tổ chức tốt và tuyệt đối an toàn.
Đồng thời theo dõi sát sao các diễn biến phức tạp có thể xảy ra, tuân thủ theo đúng hướng dẫn của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Bên cạnh đó cần làm tốt hơn nữa công tác rà soát người về từ Đà Nẵng cũng như người nhập cảnh.
Bí thư Thành ủy Hà Nội cũng mong muốn người dân thủ đô không hoang mang nhưng cũng không lơ là và chủ quan với dịch bệnh.
Phải đeo khẩu trang khi đến nơi công.